Tại kỳ họp thứ 13, kỳ họp bất thường của Hội đồng Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Khóa 9 nhiệm ký 2016-2021 đã quyết nghị thông qua 13 nghị quyết liên quan đến các lĩnh vực.
Kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh, đặc biệt trong đó có nghị quyết thông qua đề án.
Thành lập phường Hiệp Lợi thuộc thị xã Ngã Bảy và thành lập thành phố Ngã Bảy thuộc tỉnh Hậu Giang.
Đề án thành lập thành phố Ngã Bảy trên cơ sở giữ nguyên hiện trạng diện tích tự nhiên.
Dân số và địa giới hành chính của thị xã Ngã Bảy hiện nay có diện tích tự nhiên hơn 78 km2.
Dân số toàn đô thị năm 2018 bao gồm dân số quy đổi hơn 100.000 người, có 6 đơn vị hành chính.
Trực thuộc gồm 4 phường và 2 xã. Thông qua việc thành lập thành phố Ngã Bảy, vừa là việc đánh giá.
Đúng vị thế thực tiễn phát triển, vừa là tâm huyết của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân của thị xã Ngã Bảy.
Đồng thời phù hợp với định hướng quy hoạch chung của vùng nhằm xây dựng và phát triển đô thị Ngã Bảy.
Ngày càng tương xứng với tiềm năng vốn có của đô thị này.